Để chủ động hơn trong công tác phòng chống dịch COVID-19, tỉnh Thanh Hóa đã đưa vào vận hành.
Hệ thống xét nghiệm sinh học phân tử chẩn đoán bệnh truyền nhiễm và COVID-19.
Bằng kỹ thuật phản ứng tổng hợp chuỗi thời gian thực.
Việc xét nghiệm sinh học phân tử, chẩn đoán bệnh truyền nhiễm và covid 19 trên địa bàn Thanh Hóa.
Sẽ cho phép kiểm tra rất nhanh các trường hợp nghi ngờ mắc bệnh.
Đây là bước tiến quan trọng để Thanh Hóa chủ động hơn trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Được biết, các mẫu bệnh phẩm xét nghiệm tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Thanh Hóa.
Có độ tin cậy rất cao, trùng khớp hoàn toàn so với kết quả của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.